Xu hướng di chuyển của người dân dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Hãy cùng cập nhật chi tiết dự báo tình hình thời tiết tại các khu vực trên cả nước.
Để có những kế hoạch phù hợp cho các hoạt động trong kỳ nghỉ lễ lần này.
Khu vực Bắc Bộ từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4, trời có mây, ít mưa, ngày nắng, sáng sớm có nơi có sương mù.
Riêng khu vực Tây Bắc ngày và đêm 11 tháng 4 có mưa dông, nhiệt độ giao động từ 19 đến 31 độ C.
Có nơi trên 31 độ C, đêm và sáng trời lạnh.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Phú Thọ từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4, trời có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ C.
Các tỉnh Trung Bộ từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4 trời có mây, ngày nắng.
Phía Nam chiều tối có mưa rông cục bộ, nhiệt độ phía Bắc giao động từ 19 đến 29 độ C.
Phía Nam từ 21 đến 32 độ C.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4 trời có mây, ngày nắng.
Chiều tối và tối có mưa rông cục bộ, nhiệt độ giao động từ 19 đến 32 độ C tại Tây Nguyên.
Và 24 ba mươi bốn độ C tại Nam Bộ.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và.
Gió giật mạnh.